Thưa quý vị, thời điểm giáp Tết Nguyên đán, người trồng dưa hấu trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bắt đầu vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, người trồng dưa hấu đang gặp rất nhiều khó khăn trong vấn đề tiêu thụ thị trường trong và ngoài nước đều bị đóng băng thời gian qua.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, người trồng dưa hấu trên địa bàn tỉnh đang gặp rất nhiều khó khăn khi Trung Quốc đóng cửa khẩu để kiểm soát dịch COVID-19.
Nhiều thương lái đã ký với nông dân do không xuất được hàng nên không thể bao tiêu hết sản phẩm cho người dân, kéo theo đó làm tồn đọng, gây thiệt hại lớn cho người trồng dưa và thương lái.
Hiện giá dưa tại ruộng chỉ còn khoảng 2 đến 3 đồng một kg, người dân vẫn phải chấp nhận bán vì đã đến thời kỳ thu hoạch.
Mặc dù giá đã giảm xuống thấp nhưng việc bán ra cũng hết sức khó khăn vì rất ít người mua.